Những ngày này khi nắng nóng gai gắt xuất hiện ở khắp nơi.
Chúng tôi đã liên tục cảnh báo về nguy cơ cháy nổ để quý vị đề phòng.
Thế nhưng những vụ việc đáng tiếc thì vẫn không ngừng xảy ra.
Vào đêm qua, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội đã phối hợp với người dân dập tắt đám cháy.
Xảy ra tại nhà dân trên đường Giải Phóng.
Cụ thể vào khoảng 22 h 30 phút, Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội nhận được tin báo.
Xảy ra cháy nhà dân kết hợp sản xuất hàng may mặc trên đường Giải Phóng.
Thuộc phường Giáp Bát, quận Hoàng Mai.
Đám cháy xuất phát từ tầng 3 của ngôi nhà với chất cháy chủ yếu là vải.
Vải vụn và vật dụng sinh hoạt.
Công an quận Hoàng Mai đã điều hai xe chữa cháy và một xe chỉ huy.
Cùng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đến hiện trường.
Đến khoảng 23 giờ, đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Không gây thiệt hại về người.
Công an quận Hoàng Mai đã tiến hành ra soát hiện trường và điều tra nguyên nhân của vụ cháy.